Đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã gặp rất nhiều khó khăn trong trận bán kết thứ hai tại AFF Suzuki Cup trên sân vận động Panas tại Bacolod, Philippines.
Kết quả chung cuộc, đội tuyển của chúng ta đã giành chiến thắng 2-1. Đây là một lợi thế lớn trước trận lượt về diễn ra vào ngày 6 tháng 12 tới đây.
Mặc dù làm khách nhưng đội tuyển Việt Nam đã nhập cuộc với lối đá nhanh, áp sát liên tục ngay sau khi trọng tài chính thổi tiếng còi bắt đầu trận đấu.
Quả thực lối chơi này đã làm các cầu thủ Philippines bất ngờ và trở nên lúng túng trong việc tổ chức phòng ngự.
Phút thứ 12, tiền đạo lão tướng Nguyễn Anh Đức đã cụ thể hóa ưu thế của đội Việt Nam bằng bàn thắng từ pha đánh đầu rất hiểm hóc vào góc xa của khung thành đội tuyển Philippines.
Sau đó, với lối chơi thô bạo và việc liên tục bỏ lỗi của trọng tài chính, các cầu thủ Philippines dần nắm được thế trận và tổ chức được những đợt phản công.
Tưởng rằng hiệp 1 trận đấu sẽ kết thúc với phần thắng tạm nghiêng về phía Việt Nam, thì bất ngờ ở phút thứ 47, phút bù giờ cuối cùng của hiệp đấu.
Từ pha lật bóng bên cánh trái của đội trưởng Finn Younghusband, cầu thủ Patrick Reichelt đã bất ngờ gỡ hòa cho đội tuyển Philippines.
Sang hiệp 2, đội tuyển Việt Nam tiếp tục tràn lên tấn công và ở phút thứ 48, tiền vệ Phan Văn Đức đã cụ thể hóa sức ép đó bằng pha xử lý gọn gàng sau đường chuyền cực kỳ thông minh của tiền vệ cánh Trọng Hoàng. Đúng Wow! Đúng là bàn thắng rồi các bạn
Không còn gì để mất, các cầu thủ Philippines tràn lên tấn công nhằm tìm kiếm bàn thắng gỡ hòa, nhưng họ chỉ có được một số cơ hội không rõ ràng trước lối chơi phòng thủ phản công cực kỳ hiệu quả của đội tuyển Việt Nam.
Cuối trận, lần lượt hai tiền đạo vào thay người là Đức Chinh và Công Phượng đều bỏ lỡ các cơ hội nâng tỷ số trận đấu hết sức đáng tiếc.
Trận đấu kết thúc với tỷ số 2-1 nghiêng về phía những chàng trai áo đỏ của chúng ta, qua đó tạo ra lợi thế trước trận lượt về sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 12 tới đây trên sân vận động quốc gia Mỹ Đình.